Có lẽ khó có thể hình dung cuộc sống sẽ ra sao nếu không có mạng internet.
Nhu cầu tìm kiếm và chia sẻ thông tin trên mạng dường như đã trở thành một điều tất yếu trong cuộc sống.
Cách đây 30 năm, có lẽ cũng không ai có thể tưởng tượng được thế giới mạng lại phát triển mạnh mẽ như ngày nay.
Ngay cả đối với cha đẻ của mạng toàn cầu World Wide Web, nhà khoa học người Anh Tim Berners-Lee.
Năm 1989, Tim Berners-Lee và các cộng sự công bố bài viết có tựa đề Một đề xuất về quản lý thông tin.
Theo đó, Tim Berners-Lee kết nối siêu văn bản với Internet để tạo ra một hệ thống chia sẻ và đóng góp thông tin.
Không chỉ trong phạm vi một công ty mà rộng khắp toàn cầu.
Tim Berners-Lee đặt tên cho nó là mạng toàn cầu World Wide Web.
Berners-Lee cũng tạo ra một công cụ tìm kiếm và biên tập mạng đầu tiên.
Website đầu tiên trên thế giới được đưa vào hoạt động ngày 6 tháng 8 năm 1991 tại địa chỉ http infocern.cs.
Nó được giải thích khái niệm World Wide Web và hướng dẫn người dùng lập trình những website cá nhân.
Dễ dàng truy cập đối với tất cả mọi người nhưng vẫn bảo đảm quyền riêng tư cơ bản, miễn phí và những yếu tố khác.
Đó là mong muốn của cha đẻ của World Wide Web.
Các chính phủ, doanh nghiệp và người dân cần đưa ra hợp đồng hoàn chỉnh cho web để giúp Internet an toàn và dễ tiếp cận hơn với mọi người.

Sau 3 thập kỷ liên tục phát triển và đóng góp cho nhân loại, dự án có tầm ảnh hưởng toàn cầu này đang khiến chính cha đẻ của mình lo ngại về thực trạng lạm dụng thông tin cá nhân ngày càng phức tạp trên nền tảng web.
Nếu vấn đề bảo vệ quyền riêng tư không được xem xét đầy đủ, trong tương lai, người dùng có thể rơi vào bi kịch khi bị chính các trình duyệt mà họ sử dụng theo dõi.
Ông bày tỏ lo ngại về tình trạng mua bán thiếu kiểm soát dữ liệu cá nhân của người dùng như các bê bối nổi lên gần đây của Facebook hay Google.
Tất cả mọi thứ đi lệch, chúng ta có tin giả, có vấn đề với quyền riêng tư, có những người bị thu thập thông tin cá nhân và bị thao túng.
Web đã tấn công bởi những kẻ lừa đảo và tội phạm.
Dù tin rằng mạng toàn cầu đã tạo ra nhiều cơ hội hơn cho tất cả mọi người, nhưng nhà sáng lập World Wide Web cũng cho rằng mạng toàn cầu đang tạo cơ hội cho những kẻ muốn tuyên truyền cực đoan.
Và ở một mức độ nhất định đang tiếp tay cho các hành vi phạm tội.
Vì thế, Berners-Lee hiện vẫn đang nỗ lực để bảo vệ phát minh của mình trước hàng loạt vấn đề ngày càng nhức nhối trong đời sống trực tuyến.
Ông đã cho ra đời và triển khai nhiều dự án về bảo vệ dữ liệu người dùng và bảo đảm tính nguyên vẹn của thông tin trực tuyến.